Sau nhiều tháng đóng cửa phòng dịch thì nay chợ Bến Thành, một trong những ngôi chợ truyền thống lâu đời mang tính biểu tượng của thành phố Hồ Chí Minh đã mở cửa trở lại.
Mặc dù chỉ có các tiểu thương ngành hàng thực phẩm được bán trở lại và người mua thì cũng còn thưa vắng, nhưng phần nào đã tạo ra sinh khí cho khu vực trung tâm của thành phố.
Trong lần mở cửa trở lại này chỉ có khoảng gần 6% trong tổng số trên 1.440 tiểu thương của chợ được mở bán.
Đây hầu hết là các ngành hàng thực phẩm tươi sống. Để được mở bán, các tiểu thương hầu hết đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Chợ cũng bố trí giãn cách, lập các tấm màng ngăn để đảm bảo phòng chống dịch.
Ngoài bán trực tiếp, các tiểu thương cũng thực hiện giao hàng bán qua điện thoại.
Để chợ hoạt động an toàn, ban quản lý chợ sẽ tiếp tục siết chặt công tác phòng chống dịch, bám sát bộ tiêu chí của thành phố để tiểu thương yên tâm mở bán.
Ban quản lý chợ đang tiến hành giải ngân nốt khoản tiền chi hỗ trợ cho các tiểu thương.
Đồng thời kiến nghị thành phố nghiên cứu giảm thuế phí để hỗ trợ tiểu thương giảm bớt khó khăn, ổn định hoạt động trong thời gian tới.